Đang bị nhiễm HIV giai đoạn cuối, nghi nhiễm COVID-19, một đối tượng truy nã đã trốn khỏi khu theo dõi điều trị và đu bám trên xe tải để lẩn trốn, nhưng khi tới chốt kiểm soát dịch bệnh đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Trưa ngày 21 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh phòng chống COVID-19 trên tuyến quốc lộ 80 thuộc ấp An Hòa Nhất, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, tổ công tác phát hiện một đối tượng nghi vấn đang đu bám trên xe tải nên tiến hành truy đuổi.
Khi phương tiện dừng lại, tổ công tác yêu cầu đối tượng xuống xe và xác minh thông tin, nhưng đối tượng đã nhảy xuống sông bơi về phía ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Công an xã An Hiệp phối hợp với tổ công tác bắt giữ được đối tượng và bàn giao cho công an thành phố Sa Đéc xử lý.
Được biết, Thái Văn Thanh sinh năm 1974, tạm trú tại phường 3 thành phố Sa Đéc, là đối tượng truy nã của công an thành phố Sa Đéc về hành vi trộm cắp tài sản, đã được lực lượng công an bắt giữ trước đó.
Do là đối tượng nghi nhiễm COVID-19 và nhiễm HIV giai đoạn cuối nên Thanh được đưa vào khu theo dõi nhưng lại tiếp tục bỏ trốn.